Ngày hội trí tuệ nhân tạo Việt Nam 2020 với chủ đề Trí tuệ nhân tạo ứng phó với đại dịch COVID-19.
Do Bộ Khoa học và Công nghệ, Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, báo điện tử VN Express tổ chức.
Chính thức khai mạc sáng ngày 27 tháng 11 tại thành phố Hồ Chí Minh. Sự kiện đã thu hút hơn 2.000 người tham dự.
Đây là dịp để nhà khoa học, công nghệ chia sẻ công nghệ mới trí tuệ nhân tạo, tiềm năng ứng dụng.
Và kiến nghị giải pháp phát triển công nghệ AI cho Việt Nam thông qua kết nối thành phần bên trong hệ sinh thái.
Từ viện nghiên cứu, trường đại học, doanh nghiệp, tập đoàn công nghệ, start-up đến cộng đồng AI.
Năm nay chủ đề làm thế nào để ứng dụng AI kết nối sự trở lại cho các doanh nghiệp, thúc đẩy sự trở lại của nền kinh tế.
Khi đó người dân, người lao động mới có cuộc sống trở lại bình thường mới.
Có 6 tọa đàm ứng dụng trí tuệ nhân tạo được bàn luận, gồm chủ đề AI trong lĩnh vực tài chính ngân hàng.
AI trong lĩnh vực kinh tế, AI trong doanh nghiệp, đào tạo nguồn nhân lực AI, xây dựng hệ sinh thái AI tại tp hcm.
Hệ thống cơ sở hạ tầng tính toán cho AI như máy tính hiệu năng cao, triển vọng máy tính lượng tử.
Tại tp hcm, thông điệp về AI cho đề án xây dựng tp hcm thành đô thị thông minh giai đoạn 2020-2025, tầm nhìn đến năm 2030.
Thành phố đã ban hành chương trình chuyển đổi số, thúc đẩy ứng dụng AI.